Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, hôm nay miền Bắc đã chuyển mưa rét.
Với nhiệt độ trưa chiều nay phổ biến ở dưới mức là 21 độ.
Chỉ riêng khu Tây Bắc có nhiệt độ cao hơn, chấm dứt những ngày nắng ấm vừa qua.
Đêm nay và sáng mai thì không khí lạnh tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Sau đó sẽ ổn định và suy yếu dần, vì thế tại Bắc Bộ sẽ giảm mưa.
Nhưng nhiệt độ vẫn giảm thấp, đêm nay chỉ vào khoảng là từ 15 đến 18 độ, vùng núi thấp hơn 15 độ.
Còn mức nhiệt ngày mai là từ 18 đến 21 độ, riêng Tây Bắc có nơi cao hơn.
Với miền Trung thì đêm nay mưa xảy ra suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Phú Yên.
Từ ngày mai thì sẽ thu hẹp lại từ Hà Tĩnh trở xuống đến Khánh Hòa, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ở khu vực Bắc Trung Bộ trời chuyển rét với mức nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 19 đến 22 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 22 đến 24 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Quảng Ngãi.
Nhiệt độ là 24 đến 27 độ.
Còn khu vực Bình Định xuống đến Ninh Thuận, Bình Thuận do có nắng nên nhiệt độ cao hơn.
Đạt ở mức là 28 đến 31 độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh nên khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Tiếp tục duy trì thời tiết ổn định, ít mưa, ban ngày trời nắng.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng trên mức 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa Biển Đông và khu vực vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Từ đêm mai thì gió sẽ giảm dần.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều không vượt qua mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 16 đến 21 độ.